Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới sẽ suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau là vùng áp thấp ở khu vực phía Tây.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Với hướng di chuyển trôi về phía Tây Tây Nam, trong ngày hôm nay.
Hoàn lưu vùng áp thấp sẽ tác động đến cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Khiến cho khu vực Tây Nguyên chuyển mây nhiều và có nắng gián đoạn.
Trong khi ở Nam Bộ sẽ bắt đầu có mưa.
Nền nhiệt hôm nay ở Tây Nguyên cũng hạ xuống khá thấp khi chỉ từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 28 cho đến 31 độ.
Từ đêm nay và gần sáng ngày mai trở đi, khi vùng áp thấp trôi sát đến gần Nam Bộ.
Nó sẽ tạo ra một đợt mưa rông trái mùa diện rộng.
Ở toàn Nam Bộ.
Riêng khu vực ven biển phía đông và các tỉnh miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Cũng chịu ảnh hưởng của rìa tây hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, sau là vùng áp thấp.
Cộng thêm tác động của không khí lạnh còn sót lại.
Nên trong ngày hôm nay, khu vực từ Đà Nẵng trở xuống cho đến Bình Thuận sẽ có mưa nhiều nơi.
Cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt trong ngày vì thế không cao, phần từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Mức nhiệt ngày giao động trong khoảng từ 20 đến 23 độ, trời rét.
Còn ở các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 23 cho đến 25 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Nhưng hầu hết vẫn không vượt quá ngưỡng 20 độ.
Còn với Bắc Bộ, ngoài trời lúc này vẫn là cảm giác buốt giá.
Với mức nhiệt vùng núi đang thấp dưới 9 độ, còn ở vùng đồng bằng thì đang thấp dưới 12 độ.
Tuy nhiên, trong ngày hôm nay khi khối không khí lạnh sẽ yếu đi.
Trong khi nắng sẽ xuất hiện từ sớm nên không khí sẽ được sưởi ấm nhanh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực vùng núi và trung du phía Bắc.
Sẽ tăng lên mức từ 16 cho đến 17 độ, còn ở khu vực đồng bằng nhiệt độ là từ 18 cho đến 20 độ.
Với mức nhiệt này thì ngày hôm nay khu vực đồng bằng sẽ không còn rét đậm nữa.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 4 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.